Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Khu vực ngõ 147 phố Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã bị phong tỏa vì có một bệnh nhân được khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân là nữ, sinh năm 1995, hiện là nhân viên của Ngân hàng Tiên Phong số 300 Trần Khát Chân, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Đây là ca bệnh mới nhất được CDC Hà Nội công bố, tuy nhiên chưa có trong danh sách công bố chính thức của Bộ Y tế.
Trong sáng nay, khu vực ngõ 147 phố Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã bị phong tỏa theo kiểu nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Lực lượng y tế công an phường túc trực để giám sát hoạt động cách ly ở sâu bên trong khu nhà trọ của bệnh nhân.
Đến 10 giờ, cơ quan y tế vẫn tiến hành phun khử khuẩn rất kỹ lưỡng để chống dịch.
Hiện công tác giả soát, điều tra các địa điểm liên quan và các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân đang được khẩn trương tiến hành.
Sáu trường hợp ở cùng khu nhà trọ với bệnh nhân cũng đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã có quyết định thành lập chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh trên tuyến quốc lộ 1A.
Tại địa bàn xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy. Đây là điểm đầu của tỉnh Quảng Bình, tiếp giáp với tỉnh Quảng Trị, nơi đã và đang có ca nhiễm COVID-19.
Chốt kiểm dịch sẽ là chốt chặn quan trọng nhằm nắm bắt, kiểm soát phương tiện con người cư trú trên địa bàn.
Đặc biệt là những người về từ vùng có dịch và xử lý y tế bước đầu khi đi qua tỉnh Quảng Bình.
Chốt kiểm soát bao gồm đại diện công an tỉnh, Sở Y tế, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Sở Giao thông Vận tải, tỉnh đoàn, Chi cục chăn nuôi và thú y.
Ubnd huyện Lệ Thủy có nhiệm vụ kiểm soát y tế, xác định lịch trình hoạt động của tất cả người và phương tiện đi vào địa bàn tỉnh.
Đồng thời thực hiện các nhiệm vụ khác theo quy định của pháp luật về phòng chống dịch.
Chốt hoạt động 24 trên 24 giờ cho đến khi có thông báo mới. Và cái việc lập chốt này là kiểm tra trên xe các phương tiện đi qua lại có người có biểu hiện của sốt ho khó thở gì không để kiểm soát tốt cái dịch bệnh.
Mọi người dân khi qua chốt đều được khai báo lịch trình đi lại và khai báo y tế.
Các phương tiện đều được phun thuốc khử trùng trước khi đi vào địa bàn tỉnh.
Việc lập chốt và trực tiếp kiểm tra giám sát phương tiện con người khi đi qua địa bàn vừa đảm bảo yêu cầu chống dịch, vừa đảm bảo cho nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Tôi người dân tôi rất đồng tình cái việc này. Việc này chủ trương chung của nhà nước nên tôi rất ủng hộ.
Cái này là có lợi cho mọi người chứ không phải riêng cho cá nhân tôi.
Là tập trung chủ yếu kiểm soát tất cả các phương tiện vận tải, hành khách, hàng hóa, xe con đi từ vùng dịch và qua vùng dịch đến là địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Tất cả các loại phương tiện này chúng tôi kiểm tra đo thân nhiệt và tiến hành là phun dung dịch là sát khuẩn cho các phương tiện khi lưu thông đến địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Đồng thời là chúng ta tạo mọi điều kiện để cho tất cả các phương tiện khi xuống kiểm tra thân nhiệt và đăng ký lịch trình của bản thân, tạo mọi điều kiện thuận lợi.